Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị Viện Kiểm sát truy tố bị can Đỗ Thành Nhân.
Là chủ tịch công ty cổ phần Louis Holding, Louis Capital và Louis Land về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bị đề nghị truy tố về cùng tội danh là các bị can Đỗ Đức Nam, Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán Chí Việt, Công ty Chí Việt.
Lê Thị Thu Hương, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trí Việt, Lê Thị Thùy Liên, nhân viên Công ty Trí Việt và Trịnh Thị Thúy Linh, Giám đốc hành chính Công ty Louis Holding.
Với mục đích thao túng chứng khoán đối với mã BII và TGG, Đỗ Thành Nhân đã gặp thống nhất với Đỗ Đức Nam.
Về việc mở sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán đăng ký đứng tên các cá nhân là người thân, cổ đông của mình.
Hàng loạt tài khoản này được dùng để mua bán thâu tóm cổ phiếu và giao dịch mua bán khớp lệnh.
Làm tăng tính thanh khoản và đẩy giá cổ phiếu mã BII và TGG tăng cao để thu lợi bất chính đầu tư.
Bị can Nhân còn lập nhóm Facebook Louis Family để hô hào đưa ra viễn cảnh các cổ phiếu của mình sẽ tăng giá lớn nhằm lôi kéo nhà đầu tư.
Qua đây, nhóm Đỗ Thành Nhân đã thu lợi bất chính 153,8 tỷ đồng, gồm 63 tỷ đồng với mã BII và 90,7 tỷ đồng với mã TGG.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Vì hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng trên nằm trong nhóm 16 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố và bắt tạm giam trước đó.
Về các hành vi làm giả và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, lợi dụng vào tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Nhóm đối tượng do Trương Hồng Điền và Trần Thị Kiều cầm đầu đã câu kết với nhau.
Bằng phương thức đặt làm giả giấy chứng minh nhân dân qua mạng internet.
Sau đó chúng điền thông tin người vay với nhiều địa chỉ khác nhau trong tỉnh.
Đồng thời giả chữ ký của người có thẩm quyền tại các cơ quan trường học.
Sau đó mang đến các ngân hàng để làm thủ tục vay.
Tính đến thời điểm hiện nay, số tiền mà nhóm đối tượng chiếm đoạt của các ngân hàng.
Lên đến trên 6 tỷ đồng.
Đa số các đối tượng liên quan trong vụ án đều là nữ.
Hàng ngày đi làm thuê, mua bán và lao động thời vụ.
Công an thành phố Chí Linh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Tâm.
Sinh năm 1978 ở phường Văn An, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép nhiều vũ khí, vật liệu nổ.
Vào ngày 22 tháng 9 tại nhà của Tâm ở khu dân cư Trại Sen, phường Văn An.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tăng Tâm.
Đang có hành vi mua bán trái phép 0,5 kg thuốc súng, ba vỏ đạn loại 12 mm, 104 hạt nổ.
Quá trình đấu tranh, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ tại nhà của Tâm.
Là hai báng súng bằng gỗ, hơn 50 vỏ đạn các loại của súng săn.
Ống nhòm, 59 kg bi trì sử dụng cho sản xuất đạn súng săn.
Kg đạn trì sử dụng cho súng hơi.
Qua đấu tranh, bước đầu Tâm khai nhận số đạn và phụ kiện súng đạn.
Thu giữ tại nhà được Tâm mua ở Hải Phòng vào cuối năm 2021 về để bán kiếm lời.
Tâm từng có một tiền án vào năm 2015 về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Bị Tòa án Nhân dân tp Chí Linh tuyên phạt 12 tháng tù giam.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tp Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố hiện có 1.400 cơ sở kinh doanh karaoke.
Trong đó thì có 58% cơ sở không đạt yêu cầu về công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Công an tp Hà Nội sẽ thông báo công khai danh sách các cơ sở vi phạm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng. Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Sản xuất dăm gỗ và bột giấy là loại hình đầu tư có điều kiện.
Để đảm bảo quy hoạch cho các đơn vị đã đầu tư.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu tạm ngừng cấp phép mới hoạt động này.
từ năm hai nghìn mười bảy
Tuy nhiên thì thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn còn tồn tại các cơ sở chế biến dăm gỗ hoạt động không phép.
Và có cơ sở mới được cấp phép.
Và tình trạng này sẽ được xử lý như thế nào?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận thực tế tại huyện Hải Hà.
Xưởng sản xuất gỗ dăm này nằm ngay sát mặt đường quốc lộ 18.
Thuộc địa bàn thôn 9, xã Quảng Long, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Tuy nhiên, đây là cơ sở không được cấp phép.
Hay nói cách khác là hoạt động trái phép.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính về lỗi.
Tự ý chuyển mục đích từ đất trồng rừng sản xuất.
Sang đất phi nông nghiệp.
Được đưa ra từ tháng.
Tuy nhiên đến nay, gần 6 tháng đã qua.
Cơ sở của ông Nguyễn Văn Duyệt vẫn án ngữ tại đây.
Ngang nhiên hoạt động trái với quy định pháp luật.
Máy móc hoạt động hết công suất.
Không di rời nguyên vật liệu ra khu vực khác.
Mà gỗ tươi vẫn tiếp tục được xe vận chuyển vào phía trong xưởng.
Còn vận chuyển nguyên vật liệu đến và sản xuất, chúng tôi sẽ có biên bản và xử phạt và báo cáo huyện.
Có thể là có những cái biện pháp mạnh.
Xử phạt vi phạm hành chính hoặc như thế nào đó.
Thì để cho.
Tức là chúng tôi sẽ khẳng định.
Cơ sở này sẽ không còn hoạt động nữa.
Phát hiện vi phạm và đã ra quyết định xử phạt.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân huyện Hải Hà.
Và Ủy ban nhân dân xã Quảng Long.
Lại chưa xử lý rứt điểm được cơ sở này.
Dẫn đến việc vi phạm, tiếp diễn vi phạm.
với chủ trương hải hà
với chủ trương hải hà
Là không điều chỉnh bổ sung cơ sở sản xuất băm răm.
Mà thực hiện giảm dần các cơ sở.
Đảm bảo theo đúng quy hoạch được phê duyệt.
Ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã có văn bản số 2126 UBND NLN 2.
quy định từ năm hai nghìn mười bảy
Tạm dừng việc cấp mới.
Và bổ sung ngành nghề sản xuất băm răm gỗ.
Cho các doanh nghiệp.
Theo quy hoạch phê duyệt.
tại quyết định số ba nghìn năm trăm chín mươi chín
QD UBND.
Ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu.
Tại xã Quảng Thành.
Một cơ sở được Ủy ban nhân dân huyện Hải Hà.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Vào tháng 7 năm 2020.
Với ngành nghề chế biến lâm sản.
Ghi nhận thực tế.
Cơ sở này đang hoạt động.
Và chủ yếu sản xuất gỗ răm.
Đến thời điểm này thì chỉ có một.
Doanh nghiệp đang hoạt động thôi.
Còn một doanh nghiệp thì thực hiện chỉ đạo.
Ủy ban dân tỉnh với lại Ủy ban dân huyện.
Thì đã tạm dừng.
Đã dừng hoạt động từ.
Đối với cái xưởng băm keo.
Đang hoạt động có giấy phép.
Hoạt động theo quy định của nhà nước.
thì đối với trên địa bàn xã

Bàn xã thì anh em chúng tôi là hàng tuần cũng.
Mà thường xuyên.
Chúng tôi kiểm tra cái việc hoạt động.
Quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã rõ.
Dư luận đặt ra câu hỏi.
Vậy Ủy ban nhân dân huyện Hải Hà.
Cấp giấy phép kinh doanh cho cơ sở này.
Liệu có đúng với quy định và chủ trương?
Những cơ sở sản xuất vi phạm.
Bao giờ được xử lý triệt đề?
Không còn tình trạng nhân luật.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị.
Sau khi Ủy ban nhân dân huyện Hải Hà.
Có câu trả lời chính thức.
Thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đến nay, tổng số ca nhiễm virus adeno.
Ghi nhận trong toàn bệnh viện.
tính từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Là hơn 1.400 ca bệnh.
Điểm đáng chú ý vừa có thêm một trẻ tử vong.
Do mắc bệnh liên quan tới virus này.
Như vậy là hiện đã có.
7 ca tử vong do virus adeno.
Vào tuần trước, thì Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã phát đi cảnh báo về sự gia tăng.
Đột biến số trẻ nhiễm virus adeno.
Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Đã phát hiện 133 ca dương tính.
Với adenovirus trong tháng 8.
Và sang tháng 9 mới 2 tuần.
Đã ghi nhận là 225 ca.
Ngày 23 tháng 9.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý thị trường tỉnh.
Tổ chức tiêu hủy hơn 7 sản phẩm.
Bánh kẹo các loại nhập lậu.
Ngày 4 tháng 9 năm 2022.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do ông Nguyễn Văn Phúc.
Chú phường Trung Tâm, thị xã Nghĩa Lộ điều khiển.
Tại đây, lực lượng liên ngành đã phát hiện.
Trên xe có hơn 7 chiếc bánh trung thu.
Các loại và hơn 400 gói kẹo dẻo.
Không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh tính hợp pháp.
Qua xác minh, cơ quan chức năng xác định.
Chủ số hàng hóa trên là của bà Nguyễn Thị Minh Lợi.
Trú tại phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, tp Hà Nội.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên.
Và ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với bà Lợi.
Số tiền hơn 30 triệu đồng.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Theo thông tin từ đồn biên phòng Cầu Muống.
Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị vừa bắt một vụ vận chuyển.
Số lượng lớn đường cát nhập lậu.
Ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Của đồn biên phòng Cầu Muống.
Phối hợp với đội đặc nhiệm thuộc phòng.
Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng Đồng Tháp và đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện hai xuồng máy, một xuồng không gắn máy.
Đang di chuyển từ biên giới vào nội địa.
Khi tổ công tác tiến hành dừng phương tiện.
Để kiểm tra, phát hiện trên ba xuồng.
Có 42 bao đường cát Thái Lan nhập lậu.
Với trọng lượng khoảng 2,1 tấn.
Đồn biên phòng Cầu Muống.
Đã đưa toàn bộ số tăng vật, phương tiện.
Về đồn để hoàn chỉnh hồ sơ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.